Thưa quý vị, những ngày cuối năm đang cuốn chúng ta đi với bao vội vã và bận rộn.
Nhưng hy vọng quý vị và các bạn sẽ dành thời gian để đồng hành với chúng tôi trong 60 phút tới đây của chương trình.
Vâng, bên cạnh những tin tức an ninh trật tự cập nhật trong 24 giờ qua là những vấn đề dân sinh nóng bỏng.
Và chắc chắn sẽ là những thông tin hữu ích dành cho quý vị. Và chúng ta hãy cùng bắt đầu chương trình ngay bây giờ.
Cựu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Nguyễn Hồng Trường, cựu Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Cùng với 5 đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Liên quan tới vụ án này, bị cáo Đinh Ngọc Hệ, tức Út Chọc, cựu phó tổng giám đốc công ty Thái Sơn, Bộ Quốc phòng.
Cùng với 12 đồng phạm bị xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Theo kế hoạch, phiên tòa sẽ kéo dài đến hết ngày 25 tháng 12.
Theo quyết định đưa vụ án ra xét xử, hội đồng xét xử đã xác định bị hại trong vụ án là Bộ Giao thông Vận tải.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử triệu tập 14 pháp nhân và 11 cá nhân tới tham gia phiên tòa với tư cách là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Cáo trạng xác định với vai trò là bộ trưởng, là người đứng đầu được giao quản lý tài sản.
Trong đó có quyền thu phí cao tốc tp hcm Trung Lương tại Bộ Giao thông Vận tải.
Bị cáo Đinh La Thăng đã ký văn bản đề nghị tiếp tục tìm kiếm đối tác để bán quyền thu phí.
Bị cáo Đinh La Thăng nắm rõ các quy định của pháp luật về quản lý tài sản nhà nước và chuyển giao quyền thu phí.
Nhận thức rõ đây là tài sản đặc thù có giá trị đặc biệt lớn.
Tuy nhiên, bị cáo Đinh La Thăng đã làm trái với quy định của nhà nước dẫn đến sai phạm, gây thiệt hại hơn 725 tỷ đồng.
Bị Út Chọc chiếm đoạt.
Trong vụ án, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao còn xác định nhiều người có liên quan tới sai phạm.
Nhưng chưa tới mức phải xử lý hình sự, trong đó có ông Nguyễn Văn Thể, Bộ trưởng Giao thông Vận tải.
Cáo trạng cho rằng việc không chỉ đạo chấm dứt hợp đồng với công ty Yên Khánh của bị cáo Hệ.
Có một phần trách nhiệm của ông Thể nhưng không phải là nguyên nhân dẫn đến thiệt hại trong vụ án.
Do đó, cơ quan tố tụng không đủ cơ sở xem xét trách nhiệm hình sự đối với ông Thể.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Bình Thuận vừa bắt giữ đối tượng giết người, cướp tài sản.
Xảy ra tại thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, xảy ra vào ngày 30 tháng 11 vừa qua.
Đối tượng tên là Lê Thị Tranh, sinh năm 1972, trú tại thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đối tượng này ra tay vì có mối quan hệ quen biết với nạn nhân và biết rõ nạn nhân ở nhà một mình.
Cụ thể, theo lời khai ban đầu của đối tượng, do có mối quan hệ quen biết với nạn nhân là bà Nguyễn Thị Lan.
Trú tại khu phố Sông Tranh 1, thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong và biết rõ bà Lan ở một mình.
Nên vào tối ngày 30 tháng 11, Lê Thị Tranh đã đến nhà bà Lan với mục đích giết bà Lan để cướp tài sản.
Đối tượng đã đánh nhiều nhát vào đầu, dùng tay bóp cổ bà Lan cho đến chết và cướp toàn bộ tài sản trên người nạn nhân.
Rồi bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau hơn 10 ngày gây án, hung thủ đã xa lưới pháp luật.
Khi đang lẩn trốn tại một khách sạn thuộc huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục củng cố hồ sơ để điều tra xử lý theo quy định.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa triệt phá thành công một đường dây đánh bạc hoạt động liên tỉnh từ nhiều năm nay.
Bằng hình thức ghi lô đề, triệu tập 25 đối tượng, thu giữ trên 300 triệu đồng cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Tiến hành khám xét tại nơi ở.
Của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ trên 300 triệu đồng tiền mặt, hai xe ô tô, 10 thẻ ATM, 35 điện thoại di động.
Cùng với hàng trăm giấy tờ và các tăng vật khác có liên quan tới hoạt động ghi lô đề.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định đây là đường dây tổ chức đánh bạc hoạt động liên tỉnh từ nhiều năm nay.
Gồm 5 cấp đại lý, hoạt động có tổ chức, mang tính chất chuyên nghiệp.
Thủ đoạn hoạt động của đường dây này hết sức tinh vi, kín kẽ, sử dụng phần mềm công nghệ thông tin để tổ chức hoạt động phạm tội.
Số lượng con bạc tham gia trong đường dây đông, trung bình mỗi ngày đường dây này giao dịch khoảng 500 triệu đồng.
Tính lũy kế trong thời gian một tháng gần đây, số tiền đánh bạc khoảng 15 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thời gian qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật có liên quan tới tín dụng đen trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Diễn biến khá phức tạp. Một số đối tượng cho vay lãi nặng đã sử dụng nhiều thủ đoạn manh động, liều lĩnh.
Ảnh hưởng xấu tới tình hình an ninh trật tự.
Để đấu tranh ngăn chặn và xử lý các đối tượng, Công an tỉnh Khánh Hòa đã tập trung lực lượng, quyết liệt đấu tranh.
Bắt giữ nhiều nhóm đối tượng có liên quan tới hoạt động tín dụng đen.
Đây là nhóm đối tượng vừa bị công an thành phố Nha Trang khởi tố bắt tạm giam về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản và cướp tài sản.
Nhóm do đối tượng Võ Văn Toàn, 28 tuổi, trú tại phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang cầm đầu.
Vào khoảng tháng 8 năm 2020, nhóm của Toàn có cho Lê Văn Lâm.
Chú tại tỉnh Đắk Lắk mượn 70 triệu đồng.
Tuy nhiên do nhiều lần đòi nợ không đòi được nên nhóm của Toàn đã nảy sinh ý định bắt cóc Lâm để buộc gia đình Lâm phải trả nợ.
Ngày 17 tháng 10, phát hiện Lâm đang chơi trong một quán bar ở thành phố Nha Trang.
Nhóm của Toàn đã kéo đến bắt giữ Lâm và gọi điện yêu cầu gia đình Lâm mang tiền đến trả.

Ngày 7 tháng 12 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra lệnh khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Rin, 28 tuổi, trú tại phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.

Cùng với hệ thống y tế thì chính các nhà thuốc, quầy thuốc thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong khi hành nghề cũng là một trong những điểm chốt chặn quan trọng nhằm ngăn chặn và kịp thời phát hiện được những người nghi nhiễm COVID-19.
Tại quầy thuốc Bạch Mai, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội, theo ghi nhận mỗi ngày có hơn 100 lượt người dân đến mua thuốc.
Tuy nhiên, tất cả các vấn đề phòng chống dịch COVID-19 đều được nhân viên, dược sĩ thực hiện theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và tuyên truyền cho người dân.
Đặc biệt, đối với những trường hợp thuốc kê đơn có kháng sinh hoặc có dấu hiệu ho, sốt, khó thở, đều được dược sĩ tư vấn, ghi chép đầy đủ thông tin người bệnh và báo cáo cho trung tâm y tế.
Tại cửa hàng thì chúng tôi nhanh chóng bố trí nước sát khuẩn tay, khẩu trang và thực hiện đo nhiệt độ cơ thể đối với tất cả khách hàng vào giao dịch tại cửa hàng.
Với những trường hợp mà có triệu chứng ho sốt, khó thở, chúng tôi cũng hướng dẫn người bệnh là khai báo y tế điện tử.
Liên hệ cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn hoặc là theo dõi khi cần thiết.
Thời gian qua, các cơ sở bán lẻ thuốc trên địa bàn thành phố Hà Nội đã thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Bộ Y tế, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Sở Y tế Hà Nội.
Đặc biệt, bước vào thời kỳ chống dịch COVID-19 trong tình hình mới, hệ thống bán lẻ thuốc trên địa bàn thành phố tiếp tục thực hiện các biện pháp chống dịch.
Tăng cường thực hiện cung cấp thông tin, sàng lọc các trường hợp mua thuốc, phát huy vai trò mỗi cơ sở bán lẻ thuốc là một điểm kiểm dịch COVID-19.
Từ đó sẽ là chốt chặn an toàn ngăn dịch không lây lan và bùng phát ra cộng đồng.
Đối với cả việc đào tạo những nhân viên ở nhà thuốc về việc thứ nhất là phát hiện các triệu chứng.
Thứ hai là về việc biết được những cái trung tâm có kiểm soát được cái phân luồng bệnh nhân có nghi nhiễm SARS CoV 2.
Thì cái việc đó nó cũng giữ một vai trò rất là tốt và phát hiện sớm.
Trước tâm lý và thói quen tự mua thuốc uống, việc ra soát người bệnh từ các cơ sở bán thuốc lẻ.
Có ý nghĩa rất quan trọng trong công tác phòng chống dịch COVID-19, góp phần khắc phục những kẽ hở trong việc kiểm soát dịch bệnh tại cộng đồng.
Bên cạnh đó, người dân cũng cần bỏ thói quen tự ý mua thuốc điều trị, bởi lạm dụng kháng sinh sẽ gây ra tình trạng kháng thuốc.
Sức đề kháng kém, nguy cơ nhiễm dịch bệnh càng cao.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa có văn bản yêu cầu cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất điều chỉnh phương án phân làn xe trước ga quốc nội.
Sau khi nảy sinh nhiều bất cập về giao thông do có sự điều chỉnh về hoạt động đón trả khách thời gian vừa qua.
Khoảng một tháng trước, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất triển khai quy định phân làn ô tô mới nội bộ sân bay.
Cụ thể làng A, khu vực sát sảnh đón trả khách, chỉ dành cho phương tiện đưa khách đi máy bay và cấm đón khách.
Làng B, làng C dành cho các phương tiện đón khách trừ taxi, xe kinh doanh vận tải.
Còn làng D dành cho xe taxi, xe kinh doanh vận tải đón khách, áp dụng cho xe kinh doanh có đăng ký nhượng quyền với sân bay.
Toàn bộ xe công nghệ đón khách ở các tầng nhà xe TCP trả phí ra vào 25 đồng một lượt khiến các tài xế bức xúc.
Người dân lo ngại mang vác hành lý lên tầng cao đón xe đã kéo vali ra đường Trường Sơn đón xe gây ùn tắc tuyến đường này.
Ngay sau đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã có buổi làm việc với các đơn vị liên quan để nhìn nhận những bất cập, đưa ra phương án hợp lý.
Trước mắt cần khẩn trương bố trí một ô đổ xe buýt tại làng B, ga quốc nội nhằm khuyến khích người dân sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Giảm dần nhu cầu sử dụng phương tiện giao thông cá nhân, góp phần kéo giảm ủng tắc giao thông.
Cùng với đó, sân bay bố trí một phần làn C dành cho xe taxi đón khách nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân.
Tránh xảy ra tình trạng người dân đi bộ ra đường Trường Sơn để đón xe gây ủng tắc giao thông toàn tuyến đường huyết mạch này.
Công an quận Thủ Đức cho biết đang điều tra vụ việc một thanh niên đánh cô gái sau khi bị can ngăn còn vác mã tấu dọa chém.
Vụ việc xảy ra trên đường Tô Vĩnh Diện, phường Linh Trung, quận Thủ Đức, tp Hcm.
Theo đó, khoảng 23 h 45 phút ngày 12 tháng 12 trên đường Tô Vĩnh Diện, phường Linh Chiểu, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Xảy ra vụ việc cô gái khoảng 25 tuổi đội nón bảo hiểm đi bộ trên vỉa hè.
Thì có nam thanh niên khoảng 30 tuổi chạy xe máy hiệu Vision đuổi theo.
Vừa đuổi kịp, nam thanh niên nhặt một cục đá trên vỉa hè định đánh cô gái nhưng bị phản ứng.
Sau đó thanh niên xô đẩy cô gái té ngã, cô gái đứng dậy thì bị thanh niên dùng tay đánh túi bụi vào người mặt.
Thấy cảnh bất bình, một số nhân viên của quán ăn gần đó chạy sang đường can ngăn cũng bị thanh niên này dọa đánh.
Khoảng 10 phút sau, thanh niên này chạy xe máy quay lại quán cầm theo cây mã tấu, chỉ mặt các nhân viên chửi bới dọa chém.
Trước khi rời đi, thanh niên này còn tông xe máy vào cửa quán gây hư hỏng.
Toàn bộ vụ việc đã được camera an ninh của quán ghi lại.
Cũng theo nhân viên quán này, thời điểm xảy ra vụ việc, cô gái cho biết chiếc xe, ví, điện thoại của mình bị thanh niên này giữ và rời đi.
Vụ việc ngay sau đó được chủ quán trình báo với cơ quan chức năng phường Linh Chiểu, quận Thủ Đức.
Cục Quản lý Thị trường Bạc Liêu vừa phối hợp với các ngành chức năng tổ chức tiêu hủy số lượng lớn.
Hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng hết hạn sử dụng, hàng nhập lậu với tổng giá trị lên tới hàng trăm triệu đồng.
Cụ thể, các loại hàng hóa bị tiêu hủy gồm 1,1 tấn kem trộn, hơn 45.000 khẩu trang y tế, 300 kg da bì heo.
Hơn 8.000 bao thuốc lá, hàng trăm loại đồ chơi trẻ em, thuốc tân dược, đồ uống nhanh cùng hàng trăm hộp mỹ phẩm các loại.
Hàng hóa tiêu hủy lần này do các đơn vị nghiệp vụ thuộc Cục Quản lý Thị trường Bạc Liêu và Công an tỉnh Bạc Liêu kiểm tra phát hiện và thu giữ.
Từ đầu năm 2020 đến nay, căn cứ theo từng thùng loại hàng hóa, cục đã chọn hình thức tiêu hủy đúng quy trình quy định, bảo đảm vệ sinh môi trường an toàn như sử dụng xe cán nát, dùng kéo cắt.
Từ nay đến cuối năm, Cục Quản lý thị trường tỉnh Bạc Liêu tiếp tục chỉ đạo các đội tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát thị trường trước, trong và sau Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Trong đó tập trung vào hàng hóa tiêu dùng và lĩnh vực vệ sinh an toàn thực phẩm nhằm đảm bảo chất lượng hàng hóa lưu thông trên thị trường, ổn định giá cả, góp phần tạo môi trường kinh doanh công bằng, lành mạnh, ổn định thị trường và bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Thưa quý vị, một lô đất đã được Ủy ban Nhân dân huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng từ năm 2000.
Tuy nhiên đến năm 2018, khi người dân đi đổi sang sổ hồng theo quy định thì tá hỏa phát hiện là khu đất của mình đã được cấp giấy chứng nhận cho một cá nhân khác.
Mặc dù Ủy ban nhân dân huyện đã xác định việc cấp hai sổ trên là không đúng quy định, cần thu hồi điều chỉnh, nhưng đến nay người dân vẫn mòn mỏi đợi chờ phán quyết cuối cùng từ tòa án.
Trong đơn phản ánh đến truyền hình Công an Nhân dân, ông Nguyễn Thịnh, ngụ quận 2 tp Hcm trình bày, năm 2003, ông nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Diện tích 2.308 m hai tại xã Phú Hội, huyện Nhân Trạch từ ông Nguyễn Thanh Hà.
Sau khi nhận chuyển nhượng ngày 7 tháng 4 năm 2003, ông Thịnh được Ủy ban Nhân dân huyện Nhân Trạch cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất số 02064 QSGD 821 QDUBH.
Theo đó, ông Thịnh được quyền sử dụng 2.308 m2 thuộc tờ bản đồ số 18 thửa 129, mục đích sử dụng là trồng cây lâu năm, thời hạn sử dụng đến tháng 6 năm 2051. Thì tôi vẫn sử dụng ổn định, không có ai đến tranh chấp gì hết á. Thì tôi vẫn trồng.
Trông coi đất cho anh Thịnh thôi. Sau 15 năm thì họ mới ra một cái sổ tôi gọi là sổ ma mà ở trên tỉnh cấp cho một cái người nào đó. Chứ còn của tôi thì tôi không mua không bán cái gì cả. Toàn bộ cái hồ sơ mua bán của tôi tôi đang giữ. Ngày 16 tháng 4 năm 2019, Ủy ban nhân dân huyện Nhân Trạch có văn bản 2472 UBND TD trả lời kiến nghị của ông Thịnh.
Theo đó, phần đất của ông Nguyễn Thịnh nằm trong tổ.
Diện tích hơn 19.000 m hai của ông Nguyễn Thanh Hà và đã được Ủy ban nhân dân huyện Nhân Trạch cấp giấy chứng nhận lần đầu ngày 23 tháng 10 năm 2001.
Sau đó ông Hà tách thửa chuyển nhượng cho nhiều người, trong đó có ông Thịnh với diện tích 2.308 m2, thửa 129 tương ứng thửa 342 tờ 41 mới.
Được Ủy ban nhân dân huyện Nhân Trạch cấp giấy chứng nhận số W732281 ngày 7 tháng 4 năm 2003 và bà Nguyễn Thị Xuyền, diện tích 1.798 m2, thửa 1.
Tương ứng thửa 341 tờ 41 mới và được Ủy ban nhân dân huyện Nhân Trạch cấp giấy chứng nhận số V742194 ngày 10 tháng 12 năm 2000.
Văn bản của Ủy ban nhân dân huyện Nhân Trạch nêu rõ, đối với phần đất của ông Thịnh theo bản đồ địa chính mới tương ứng với thửa 342 tờ 41.
Tuy nhiên, thửa 342 đã cấp giấy chứng nhận số CM 701301 ngày 27 tháng 7 năm 2018 cho ông Đặng Cầu khi ông Cầu nhận chuyển nhượng phần đất thửa 115.
Có nguồn gốc của bà Xuyền. Như vậy, theo bản đồ địa chính mới, vị trí đất của bà Xuyền thuộc thửa 341, nhưng khi chuyển nhượng qua đến ông Cầu thành thửa 342 là không đúng vị trí và diện tích.
Công văn 2472 của huyện ủy và Chủ tịch Ủy ban huyện Nhân Trạch đã ký và đóng dấu là công nhận là cái đất này là của tôi, của ông Nguyễn Thịnh sử dụng từ trước đến nay.
Và qua đó trước khi mà có cái công văn đó thì đấy là cái công văn của thanh tra của huyện.
Và có đo lại hai cái bản đồ là 2003 và 2019 mà thanh tra đo lại cái thửa đất này thì tất cả nó trùng khít nhau hết, không có sai đến 1 mm. Nó đều là 2308 và đều là cái thửa 3.
Thế thì tất cả những cái đó tức là nó là cái bằng chứng mà không thể chối cãi được là của tôi.
Bức xúc trước việc lô đất của mình bị cấp giấy chứng nhận cho người khác.
Ông Thịnh đã làm đơn khởi kiện vụ việc ra Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Ngày 16 tháng 9 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai ban hành thông báo số 67 2019 TLSTHC.
Thụ lý vụ án khiếu kiện yêu cầu hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giữa người khởi kiện là ông Thịnh.
Người bị kiện là Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Chỉ yêu cầu mỗi cái điều là Sở Tài nguyên Môi trường làm sai phải sửa, đơn giản như vậy thôi.
Tại sao không cấp sổ hồng cho tôi? Tôi có sổ đỏ rồi thì cấp sổ hồng cho tôi.
Thế tại sao không cấp? Tại sao không cấp? Mà cái sổ đỏ mới là cái nguồn gốc chính của đất.
Thế còn sổ hồng thì có nghĩa là để xây dựng, để tất cả các thứ cái tài sản ở trên đất mà thôi.
Trong các ngày 19 tháng 12 năm 2019, 17 tháng 2 năm 2020 và 13 tháng 3 năm 2020.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai ban hành thông báo đề nghị Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Đồng Nai.
Ủy ban nhân dân huyện Nhân Trạch.
Bản trình bày ý kiến và tài liệu chứng cứ, cử người tham gia tố tụng theo quy định cung cấp cho tòa án.
Sau y toàn bộ tài liệu chứng cứ liên quan đến vụ án.
Sau đó, các đơn vị đã cung cấp hồ sơ và cử người tham gia vụ án hành chính.
Như vậy, có hay không việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trồng lấn giữa hai cá nhân với nhau?
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai cần sớm đưa vụ việc ra xét xử, đảm bảo tính công tâm của pháp luật.
Các cơ quan chức năng liên quan cũng cần vào cuộc kiểm tra làm rõ nội dung sự việc.
Làm rõ trách nhiệm của những người liên quan để bảo vệ lợi ích hợp pháp của người dân.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc ngay sau khi có phản hồi từ các đơn vị liên quan.